Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 7 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á và Học viện Quân y.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương, khi dịch COVID-19 xuất hiện ở nước ngoài và có nguy cơ cao lây lan vào Việt Nam.
Ban Giám đốc Học viện Quân y có văn bản gửi Bộ Khoa học và Công nghệ về việc đề xuất nhiệm vụ phát triển kit chẩn đoán viêm phổi do virus corona.
Do vụ lợi cá nhân nên Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học và công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã thông đồng với Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự.
Để đưa công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á, vào tham gia đề tài với vai trò là cơ quan phối hợp sản xuất 20.000 test kit thử nghiệm.
Và sau đó để Việt Á được cấp phép sản xuất thương mại trái pháp luật bộ kit.
Trong vụ án này, Việt đã gian dối trong làm thủ tục cấp phép bộ sản phẩm kit tại Bộ Y tế để được Bộ Y tế ra quyết định cấp phép tạm thời.
Và quyết định cấp phép lưu hành bộ kit cho công ty Việt Á trái pháp luật.
Hành vi gian dối này của các bị cáo trong việc tiếp nhận.
Nghiên cứu, nghiệm thu, quyết toán số tiền Bộ Khoa học và Công nghệ giao Học viện Quân y nghiên cứu đề tài đã gây thiệt hại gần 18,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hùng và Việt còn thông đồng trong việc gian dối để công ty Việt Á được cấp phép và sản xuất thương mại trái phép bộ kit.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra.